Các công tố viên Nhật Bản đã quyết định truy tố Tetsuya Yamagami, kẻ bị cáo buộc sát hại cựu Thủ tướng Shinzo Abe vào hồi tháng 7 sau khi nghi phạm này được giám định là tâm thần.
Văn phòng công tố quận Nara trước đó đã kéo dài thời gian giam giữ Yamagami để kiểm tra cẩn thận xem liệu nghi phạm này có đủ sức khỏe tâm thần để chịu xét xử hay không.
Thời hạn giam giữ Yamagami sẽ hết hạn vào ngày 10 tháng 1 tới. Yamagami bị bắt vì tội giết người sau khi bắn ông Abe vào ngày 8 tháng 7 khi ông đang phát biểu vận động tranh cử cho đảng cầm quyền ở thành phố Nara.
Yamagami từng phục vụ trong lực lượng phòng vệ Nhật Bản từ năm 2002 đến năm 2005. Anh ta sống trong một căn hộ ở thành phố Nara nhưng nghỉ việc từ tháng 5 năm 2022 vì lý do sức khỏe.
Theo các nguồn tin điều tra.
Yamagami đã khai rằng mình có ác cảm với Giáo hội Thống nhất, một nhóm tôn giáo nổi tiếng với những đám cưới tập thể và những lời kêu gọi quyên góp tích cực, đồng thời nhắm vào ông Abe vì tin rằng cựu thủ tướng có liên hệ với tổ chức này.
Ông Abe, 67 tuổi, đã bị bắn từ phía sau vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7 theo giờ Tokyo, trong lúc đang vận động tranh cử cho một ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền ở thành phố Nara, phía tây Nhật Bản.
Ông qua đời vào lúc 17 giờ 3 phút cùng ngày. Sau khi xảy ra vụ tấn công, cảnh sát Nhật Bản đã bắt giữ nghi phạm Yamagami, 41 tuổi, và thu giữ một khẩu súng tự chế ngay tại hiện trường.